Thưa quý vị, bảo tàng không chỉ là nơi sưu tầm, trưng bày những hiện vật nghệ thuật có giá trị và có ý nghĩa lịch sử.
Mà còn là nơi gìn giữ các hiện vật đó cho thế hệ tương lai.
Mỗi quốc gia đều có bảo tàng để lưu giữ những ký ức lịch sử, những giá trị văn hóa xã hội quan trọng của đất nước mình.
Và thế giới cũng có những bảo tàng lưu giữ những cổ vật quan trọng của cả nhân loại.
Hermitage, bảo tàng lớn nhất nước Nga là một nơi như thế.
Hôm nay, ngày 5 tháng 2 là ngày mà cách đây 168 năm về trước, bảo tàng này đã chính thức được mở cửa để chào đón người dân.
Cung điện mùa đông nổi tiếng nằm ở chính giữa trung tâm thành phố Saint Petersburg của nước Nga.
Được xây dựng trên khuôn viên rộng đến 90.000 m2, với thiết kế độc đáo do kiến trúc sư Bartolomeo Rastrelli thực hiện theo yêu cầu của Hoàng hậu Elizabeth vào năm 1754.
Cung điện mùa đông vốn là nơi mà vua chúa Nga trị vì và tổ chức các sự kiện lớn, trải qua chiến tranh tàn phá và thậm chí.
bị thiêu dụi trong một trận hỏa hoạ năm một nghìn tám trăm ba mươi bảy
Tuy vậy, đã 300 năm trôi qua, những trụ cột vẫn nguy nga cùng bao thăng trầm lịch sử.
Và đây cũng là nơi trưng bày chính của Bảo tàng Quốc gia Hermitage, cùng với tổ hợp 4 tòa nhà khác nằm dọc dòng sông Neva.
Gần 1.000 căn phòng lộng lẫy trong cung điện này có nhiệm vụ gìn giữ dòng chảy lịch sử của nhân loại.
Nhưng khởi đầu của kho tàng vô giá này chỉ là một tòa trong cung điện với vỏn vẹn 317 bức tranh quý từ khắp châu Âu.
Nằm trong bộ sưu tập nghệ thuật cá nhân của nữ hoàng Ekaterina Đệ Nhị, trị vì nước Nga vào thế kỷ thứ 18.
Bà đã đặt tên cho tòa cung điện lưu giữ bộ sưu tập là Hermitage, có nghĩa là biệt điện hiu quạnh.
Từ đó mà thành tên của bảo tàng ngày nay.
Ngày 5 tháng 2 năm 1852, bộ sưu tập đã được tập hợp lại và mở cửa cho người dân vào thưởng thức.
Và đó cũng là ngày Bảo tàng Quốc gia Hermitage lần đầu tiên được ra mắt.
Từ hơn 300 bức tranh cho tới ngày nay.
Đang có tới 3 triệu tác phẩm nghệ thuật và các di sản văn hóa có giá trị bậc nhất trên thế giới.
Du ngoạn trong biệt điện hiu quạnh là bước vào các giai đoạn lịch sử khác nhau của các nền văn minh khác nhau.
Từ Ai Cập cổ đại, Hy Lạp cổ đại, La Mã cổ đại cho đến văn minh phương Đông.
Những tác phẩm của những bậc thầy thời kỳ phục hưng như Leonardo da Vinci, Raphael, Tiziano.
Đây là một gian riêng của danh họa người Hà Lan Rembrandt, một trong những họa sĩ vĩ đại nhất của châu Âu.
La Mã cổ đại trải dài từ trước công nguyên đến thế kỷ thứ tư sau công nguyên. Điêu khắc Ý của thế kỷ 18.
Gian phòng hiện đại là kiệt tác của những tên tuổi hàng đầu nước Pháp như Monet, Renoir, Goya, Van Gogh.
Các tác phẩm đầu tay của Matisse và cha đẻ của chủ nghĩa lập thể Pablo Picasso.
Có ước tính cho rằng nếu dừng lại một phút để ngắm mỗi đồ vật trong bảo tàng.
thì chúng ta sẽ có thể nhìn thấy những tên tuổi hàng đầu nước pháp như monet renoir goya van gogh
mới có thể thưởng thức hết các tác phẩm tại đây.
Trong Hermitage còn có hiện vật mang tính giá trị khoa học đặc biệt.
Đây là chiếc đồng hồ tuyệt mỹ có tên là Chim Công.
Khi đồng hồ được vặn dây cót, con chim công dát vàng khảm ngọc.
Sẽ trở nên sống động.
Được ca tụng là một tác phẩm nghệ thuật tuyệt hảo và là một điều kỳ diệu về kỹ thuật.
Chiếc đồng hồ độc bản vô cùng tinh xảo này thuộc về nữ hoàng Ekaterina đệ nhị từ 300 năm trước.
Và đến nay nó vẫn luôn báo giờ chính xác.
Hermitage không chỉ là một trong những bảo tàng lớn nhất trên thế giới.
Mà còn là nơi lưu giữ và bảo tồn những tinh hoa của nhân loại.
Trong bảng xếp hạng các bảo tàng tốt nhất trên thế giới, vị trí thứ nhất được dành cho Hermitage kèm theo lời ca ngợi.
Toàn bộ vẻ đẹp của thế giới hội tụ trong một viện bảo tàng.
Hermitage đưa ta du ngoạn đến mọi địa điểm và mọi thời đại mà.